Hưởng ứng tháng công nhân năm 2020, Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng phối hợp với Thành đoàn và Hội Thầy thuốc trẻ thành phố.
Tổ chức khám, tư vấn sức khỏe và phát thuốc miễn phí cho gần 1.000 đoàn viên công đoàn, người lao động.
Đang làm việc tại các đơn vị trong khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu.
Tại đây, công nhân người lao động được khám chữa bệnh các chuyên khoa nội, ngoại, sản, tai mũi họng, mắt, răng hàm mặt.
Xét nghiệm máu sàng lọc viêm gan B, siêu âm bụng theo chỉ định của bác sĩ.
Đối với công nhân ở độ tuổi sinh sản, các bác sĩ còn tuyên truyền kiến thức, hướng dẫn chăm sóc sức khỏe sinh sản đúng cách.
Tôi rất là vui vì công đoàn của thành phố đã quan tâm công nhân. Tôi làm ở đây được 8 năm.
Mỗi năm là công đoàn tổ chức hai lần để khám chữa bệnh và phát quà, tặng quà cho công nhân.
công nhân có thể chia làm hai nhóm một nhóm công nhân hoàn toàn
Nhóm công nhân hoàn toàn khỏe mạnh, tức là người ta đến đây gọi là để tư vấn sức khỏe chứ còn họ không có triệu chứng.
Đối với những đối tượng công nhân này, tùy theo vị trí việc làm của họ, tùy theo cái công việc hàng ngày của họ.
Chúng tôi sẽ có những cái chế độ tư vấn về chế độ nghỉ ngơi, thể dục cũng như là chế độ ăn uống khác nhau để cho người ta phòng bệnh tốt hơn chữa bệnh.
Còn đối với những cái nhóm công nhân có đối tượng bệnh lý thì chúng tôi sẽ khai thác kỹ cái tiền sử.
Cũng giống như là cái bệnh lý hiện tại.
Người ta đang mắc và chúng tôi sẽ có những cái hướng kê đơn và điều trị thích hợp.
Ngoài khám bệnh, tư vấn, chương trình còn cấp phát 1.000 cơ số thuốc cho công nhân, người lao động và tặng hơn 300 xuất quà.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cho những trường hợp có hoàn cảnh khó khăn.
Hỗ trợ họ có thêm thực phẩm ngay sau thời gian cách ly xã hội do covid mười chín.
Cái hoạt động này là một trong những cái hoạt động rất là ý nghĩa, thiết thực.
Và nó đáp ứng được cái.
Nhu cầu và cái nguyện vọng của người lao động.
Cho nên là chúng tôi cũng đang xây dựng một kế hoạch là sẽ đưa vào một cái chương trình hàng năm.
Để rồi các bên cùng có sự chuẩn bị nó kỹ càng và mỗi năm công tác tổ chức nó sẽ tốt hơn.
Hoạt động này đã góp phần thiết thực vào chăm lo sức khỏe đời sống của đoàn viên công đoàn tại khu công nghiệp.
Giúp họ kịp thời phát hiện bệnh tật, yên tâm làm việc.
Và thêm tư tưởng vào sự chăm lo của công đoàn các cấp đối với công nhân lao động.